Cảnh và 4.512 ca ghi nhận trong nước, giảm 261 ca so với ngày trước đó. Tại 40 tỉnh thành phố, có 2.173 ca trong cộng đồng. Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau: Thành phố Hồ Chí Minh 1.662, Bình Dương 820, Đồng Nai 575, An Giang 308, Sóc Trăng 192, Bình Thuận 122, Kiên Giang 113, Đắk Lắk 85, Đồng Tháp 81, Gia Lai 65, Long An 61, Tây Ninh 57, Cà Mau 54, Tiền Giang 44, Khánh Hòa 41, Hậu Giang 27, Hà Nam 24, Quảng Trị 18, Cần Thơ 18, Quảng Ngãi 15, Bà Rịa Vũng Tàu 14, Bạc Liêu 14, Thừa Thiên Huế 13, Ninh Thuận 12, Vĩnh Long 11, Bình Phước 9, Trà Vinh 8, Bến Tre 7, Thanh Hóa 7, Hà Tĩnh 6, Lâm Đồng 5, Bình Định 5, Quảng Bình 5, Đắk Nông 4, Kon Tum 3, Lào Cai 2, Phú Thọ 2, Nam Định 1, Vĩnh Phúc 1, Hà Nội.
Một.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó.
Tp hcm giảm 553 ca, Đồng Nai giảm 37 ca, Tây Ninh giảm 35 ca.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó.
Sóc Trăng tăng 192 ca, An Giang tăng 126 ca, Đắk Lắc tăng 85 ca.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 4.700 ca một ngày.
Tình hình dịch covid mười chín tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 836.134 ca nhiễm, đứng thứ 42 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 155 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 8.493 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 831.500.
Trong đó có 755 622 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có 9 trên 62 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước.
Bắc Cạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Hà Giang, Thái Nguyên, Điện Biên, Hải Phòng, Thái Bình.
Có mười tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua.
Quảng Ninh, Vĩnh Phúc, Bắc Giang, Phú Thọ, Ninh Bình, Bắc Ninh, Lạng Sơn, Sơn La, Yên Bái, Lào Cai.
Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Thành phố Hồ Chí Minh 400.
chín sáu mươi một, Bình Dương 221 300 linh, Đồng Nai 54 327, Long An 33 226, Tiền Giang mười bốn.
Thưa quý vị và các bạn, liên quan đến vấn đề dịch bệnh COVID-19, sáng ngày 9 tháng 10,
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp xúc trực tuyến với cử tri Thành phố Hồ Chí Minh trước thềm kỳ họp thứ hai khóa 15.
Tại buổi tiếp xúc, Chủ tịch nước đã nhấn mạnh khả năng bùng dịch ở đồng bằng sông Cửu Long.
Thời gian tới sẽ gây sức ép y tế lớn cho cả vùng. Thành phố Hồ Chí Minh có thể phải chi viện cho các tỉnh miền Tây.
Ghi nhận ý kiến cử tri, Chủ tịch nước nhấn mạnh tầm quan trọng và khó khăn trong tổ chức quản lý y tế.
Ở một địa phương lớn như thành phố Hồ Chí Minh.
Ông đề nghị đoàn đại biểu Quốc hội thành phố tiếp tục các đề xuất và nâng cao năng lực.
Nguồn nhân lực, tháo gỡ bất cập trong chi phí cho ngành y tế, đầu tư vào cơ sở y tế.
Đồng tình với sự điều chỉnh chiến lược phòng chống dịch từ Zero Covid-19.
Sang thích ứng an toàn với dịch, song người đứng đầu nhà nước nhấn mạnh.
Cần có chương trình kiểm soát tốt hơn trong quá trình này.
Về giai đoạn phục hồi và tái thiết của thành phố Hồ Chí Minh, ông đề nghị thành phố nâng cao độ phủ vaccine.
Song song với cải thiện năng lực điều trị, rút kinh nghiệm từ quá trình chống dịch trước đây.
Đồng thời địa phương phải tiếp tục kiểm soát rủi ro ở quy mô rộng hơn.
Khi tất cả các điểm đến có thể là nguy cơ lây nhiễm.
Theo ông, cơ sở và kinh nghiệm của khu vực đồng bằng sông Cửu Long còn yếu.
Trong khi thành phố Hồ Chí Minh là trung tâm vùng lớn nhất nên không thể chỉ lo cho bản thân.
Do đó, thành phố cần lường hết các tình huống để ứng phó chủ động, hiệu quả với dịch bệnh.
Một mục tiêu khác được Chủ tịch nước đề cập là nghiên cứu nguồn lực đầu tư cho y tế.
Trong kế hoạch đầu tư công 5 năm, cùng với đó là nghiên cứu chế độ đặc thù, chính sách đãi ngộ thỏa đáng để động viên đội ngũ phòng chống dịch.
Và phát huy trí tuệ trong ngành y tế.
Thưa quý vị, vừa qua, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cũng đã có buổi tiếp xúc cử tri.
Tại huyện Tiên Lãng, Hải Phòng.
Tại đây, Chủ tịch Quốc hội cho biết, trong thời gian tới sẽ ưu tiên nguồn lực vaccine.
Để Hải Phòng phục hồi sản xuất kinh doanh.
Sáng ngày 9 tháng 10, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ tiếp xúc cử tri huyện Tiên Lãng.
Thành phố Hải Phòng chuẩn bị kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 15.
Cùng dự có ông Trần Lưu Quang, Bí thư Thành ủy Hải Phòng, ông Nguyễn Hồng Diên.
Bộ trưởng Công Thương và cử tri huyện Tiên Lãng. Buổi tiếp xúc được tổ chức trực tuyến.
Tới các xã, thị trấn trên địa bàn nhằm đảm bảo các yêu cầu phòng chống dịch covid mười chín.
Cử tri huyện Tiên Lãng kiến nghị Quốc hội, Chính phủ quan tâm tiếp tục có chính sách hỗ trợ.
Cho các doanh nghiệp, nhất là doanh nghiệp nhỏ và vừa để phục hồi kinh tế.
Không để bị đứt gãy chuỗi cung ứng sản xuất, đồng thời giám sát chặt chẽ việc chi phòng chống dịch.
Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh, kỳ họp lần này Quốc hội tiếp tục thảo luận để cụ thể hóa.
Những yêu cầu để phục hồi, phát triển kinh tế xã hội.
Trước tình hình dịch bệnh lây lan nhanh trong thời gian qua, Đảng thống nhất chủ trương thực hiện mục tiêu kép.
Nhưng đưa nhiệm vụ tập trung nguồn lực cho phòng chống dịch, đặt sức khỏe của người dân lên trước tiên.
Phải có chiến lược đồng bộ, bài bản, đảm bảo nhất quán từ trung ương đến địa phương trong tổ chức thực hiện.
Tránh bị động, lúng túng. Có kịch bản, phương án chủ động đề xuất giải pháp ứng phó.
Xây dựng chiến lược kế hoạch tổng thể phát triển kinh tế trong đại dịch.
Trong công tác phòng chống dịch, trong thời gian tới sẽ đặt trọng tâm vào việc thích ứng an toàn với dịch covid mười chín.
Tăng độ bao phủ vaccine, sẽ ưu tiên nguồn lực vaccine cho thành phố Hải Phòng.
Phục hồi phát triển sản xuất, kinh doanh, đồng thời tiếp tục các giải pháp hỗ trợ người dân, người lao động.
Một tin vui cho nhiều người dân muốn trở về Hà Nội, đó chính là việc thành phố đã đồng ý mở lại các chuyến bay nội địa.
Tuy nhiên, kèm theo đó là một số quy định nhất định.
Hành khách từ tp hcm đến và lưu trú tại Hà Nội phải tiêm đủ hai mũi vaccine.
Có giấy xét nghiệm âm tính và phải cách ly tập trung có trả phí trong 7 ngày.
Ủy ban Nhân dân Hà Nội vừa có văn bản gửi Bộ Giao thông Vận tải tham gia ý kiến.
Đối với việc mở đường bay nội địa thường lệ đi và đến thành phố Hà Nội.
Theo đó, Ủy ban Nhân dân Hà Nội thống nhất từ ngày 10 tháng 10 đến 20 tháng 10 tổ chức khai thác đường bay giữa Hà Nội.
Thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội Đà Nẵng với tần suất một chuyến mỗi ngày.
Chở khách hai chiều, ngồi giãn cách 50% công suất, đường bay từ các địa phương khác đến Hà Nội tạm thời chưa khai thác.
Với hành khách từ sân bay Tân Sơn Nhất về Nội Bài và lưu trú tại Hà Nội.
Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu có chứng nhận tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín.
Trong đó liều cuối cùng trong thời gian ít nhất 14 ngày và không quá 12 tháng.
Hoặc có giấy xác nhận khỏi bệnh covid mười chín không quá 6 tháng.
Trường hợp chưa đủ điều kiện tiêm chủng đi cùng người thân thì theo hướng dẫn của bộ.
Ngoài ra, người lên máy bay đến Hà Nội phải có xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 trong vòng 72 giờ trước khi khởi hành.
Tuân thủ thông điệp 5K, khai báo y tế tại điểm xuất phát và điểm đến.
Cách ly tập trung 7 ngày tại khu cách ly tập trung các cơ sở lưu trú như khách sạn do thành phố công bố.
Sau thời gian cách ly tập trung, hành khách tiếp tục theo dõi sức khỏe tại nhà 7 ngày.
Thành phố công bố các cơ sở cách ly tập trung, cơ sở lưu trú, khách sạn phục vụ cách ly và chi phí liên quan để người dân tự lựa chọn.
Hành khách tự đảm bảo chi phí cách ly và xét nghiệm theo quy định.
Cục Hàng không Việt Nam, cảng hàng không, các hãng hàng không đảm bảo an toàn phòng chống dịch COVID-19 theo quy định.
Không để lây lan dịch bệnh ra cộng đồng, phối hợp chặt chẽ với Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Để đảm bảo hành khách đến đúng nơi đã đăng ký lưu trú, tạm trú và chấp hành việc giám sát dịch tễ.
Liên quan đến công tác phòng chống dịch bệnh, mới đây, tỉnh Lâm Đồng vừa quyết định thiết lập vùng cách ly y tế phòng chống dịch COVID-19.
Ở làng Hoa Vạn Thành, Đà Lạt với quy mô dân số 2.217 người, diện tích 330 ha.
Hiện vẫn chưa xác định được nguồn lây của ổ dịch này.
Ngày 9 tháng 10, ông Trần Văn Hiệp, Chủ tịch UBND tỉnh Lâm Đồng ký quyết định thiết lập vùng cách ly y tế phòng chống dịch COVID-19.
Đối với tổ dân phố Vạn Thành và tổ dân phố Vạn Thành 1, phường 5, thành phố Đà Lạt.
Quy mô khu vực cách ly 595 hộ với 2.217 khẩu trên diện tích rộng 330 ha.
Thời gian cách ly từ 12 h ngày chín tháng mười cho đến khi có thông báo mới, tối thiểu 14 ngày.
Trước đó, ngày 7 tháng 10, bà TTLH được người thân là TTA đưa đến khoa cấp cứu.
Của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lâm Đồng khám bệnh.
Kết quả test nhanh của hai người này đều dương tính với SARS-CoV-2.
Vào hôm trước, bà TTLH đến trường tiểu học Nam Thiên thuộc phường 4 thành phố Đà Lạt.
Tiêm phòng vaccine covid mười chín.
Lực lượng chức năng đã khẩn trương điều tra, truy vết, khoanh vùng, cách ly, lấy mẫu các trường hợp liên quan.
Đến hai ca nhiễm nêu trên.
Kết quả phát hiện một ổ dịch COVID-19 tại làng Hoa Vạn Thành với 27 người mắc COVID-19.
Trong đó có 25 ca tại làng Hoa, 1 ca ở phường 11 và 1 ca tại huyện lân cận là Đức Trọng.
Hiện đã truy vết 286 F1, 940 F2, sàng lọc hàng ngàn trường hợp đang chờ kết quả xét nghiệm PCR.
Ngành y tế đang tiếp tục truy vết, sàng lọc cộng đồng các khu vực lân cận liên quan dịch tễ của ổ dịch mới này.
Để sớm kiểm soát, khống chế dịch, ngăn chặn lây lan ra diện rộng.
Sáng 9 tháng 10, đoàn đại biểu Quốc hội Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức hội nghị trực tuyến tiếp xúc cử tri ngành y tế Thành phố Hồ Chí Minh.
Tham dự có Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc và Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi.
Trước ý kiến của cử tri về vấn đề tiêm chủng vaccine COVID-19 cho trẻ em, Thứ trưởng Bộ Y tế Trần Văn Thuấn nói.
Bộ đang xây dựng hướng dẫn và dự kiến bắt đầu triển khai vaccine COVID-19 cho trẻ em 12 đến 17 tuổi.
Ngay trong tháng 10 năm nay.
Sau đó sẽ mở rộng ra các nhóm tuổi thấp hơn.
Ngày hôm nay, tỉnh Quảng Bình và Bến Tre cho biết đã ghi nhận các ca F0 mới.
Thông tin tổng hợp từ Trung tâm Chỉ huy phòng chống dịch COVID-19 tỉnh cho biết.
Trong 24 giờ qua, từ 6 giờ ngày 8 tháng 10 đến 6 giờ sáng ngày 9 tháng 10, Quảng Bình chỉ có thêm 5 ca nhiễm COVID-19 mới.
Trong đó có 3 ca trong khu cách ly, 2 ca trở về từ các tỉnh thành phía Nam, 23 ca khỏi bệnh.
Từ 18 h ngày 8 tháng 10 đến trưa 9 tháng 10, tỉnh Bến Tre có 7 ca mắc COVID-19.
Tổng số ca mắc toàn tỉnh là 1.982 ca, trong đó 1.825 ca ra viện, 52 ca tử vong.
Thời gian qua, dịch bệnh COVID-19 đã ảnh hưởng mạnh mẽ đến nhiều ngành nghề trong xã hội.
Trong đó, nghề dệt may, da giày không là trường hợp ngoại lệ.
Chuỗi cung ứng dệt may, da giày có nguy cơ đứt gãy do những yếu tố trong nước và việc khan hiếm lao động là một nguyên nhân chính.
Ông Trương Văn Cẩm, Phó Chủ tịch Thường trực VITAS cho biết, riêng ngành dệt may với lực lượng lao động 1,2 triệu người.
Chiếm gần 65% lao động toàn ngành.
Thực hiện giãn cách, nhiều doanh nghiệp thực hiện phương án sản xuất ba tại chỗ, một cung đường hai điểm đến, bốn xanh.
Tuy nhiên, với chi phí xét nghiệm, chi phí sản xuất rất lớn và nguy cơ lây nhiễm vẫn rất cao.
Đây chỉ là giải pháp tình thế cho một bộ phận doanh nghiệp và không thể kéo dài.
Theo bà Nguyễn Thị Tuyết Mai, Phó Tổng thư ký VITAS.
Chưa khi nào chuỗi cung ứng của dệt may và da giày phải đối mặt với những thách thức vô cùng lớn trong thời gian vừa qua.
Do gián đoạn nguồn cung nguyên phụ liệu và sụt giảm nhu cầu tiêu thụ sản phẩm tại các thị trường chính.
Đặc biệt từ cuối tháng 4 đến nay, dịch Covid-19 đã làm cho nhiều doanh nghiệp dệt may, da giày phải đóng cửa.
Thu hẹp sản xuất, người lao động mất việc làm.
Giám đốc Trung tâm Nghiên cứu Quan hệ Lao động ERC, bà Đỗ Quỳnh Chi cho biết.
Theo kết quả khảo sát các doanh nghiệp khu vực áp dụng chỉ thị 16.
Có 65,3 doanh nghiệp Việt Nam đã ngừng hoạt động trong tháng 9 năm 2021.
Chỉ còn 34,7 doanh nghiệp còn duy trì hoạt động.
Trong khi đó, số doanh nghiệp FDI vẫn duy trì hoạt động chiếm đến 62,7%.
Đặc biệt theo bà Chi, khảo sát cho thấy trong bối cảnh giãn cách kéo dài.
Người lao động ngành dệt may và da dày đã bị những ảnh hưởng nặng nề về tâm lý.
Sức khỏe và kinh tế gần như kiệt quệ, trên 60% người lao động di cư muốn về quê hoặc đã về quê.
Một thông tin đáng chú ý của tỉnh Long An ngày hôm nay, đó chính là Ủy ban nhân dân tỉnh Long An.
Đã tổ chức lễ trao quyết định chủ trương đầu tư.
Khu công nghiệp Nam Tân Tập, xã Tân Tập, huyện Cần Giuộc.
Long An trao quyết định thành lập khu công nghiệp Nam Tân Tập.
Khu công nghiệp Nam Tân Tập có diện tích 244,7 ha do công ty trách nhiệm hữu hạn.
Sài Gòn Tel Long An làm chủ đầu tư với tổng mức hơn 2.590 tỷ đồng.
Thời gian hoạt động của dự án là 50 năm kể từ ngày quyết định chấp thuận chủ trương đầu tư.
Khu công nghiệp Nam Tân Tập có vị trí gần cảng quốc tế Long An.
Cách sân bay Tân Sơn Nhất khoảng 40 km, dễ dàng kết nối giao thương với các địa phương.
Thuận lợi cho việc phát triển dịch vụ hậu cần, kho bãi, công nghiệp sản xuất chế biến chế tạo.
Sau khi nhận quyết định thành lập và chủ trương đầu tư, các đơn vị chức năng sẽ nhanh chóng thực hiện.
Giải phóng mặt bằng, đền bù để sẵn sàng giao đất sạch trong năm 2022.
Cùng ngày, tỉnh Long An cũng trao chứng nhận đầu tư cho 10 dự án đầu tư trên địa bàn tỉnh.
Đầu tư vào sản xuất sợi, dệt vải, sản xuất màng nhựa các loại.
Thưa quý vị và các bạn, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết đến.
Km về phía đông bắc. Chiều mùng 10 tháng 10, tâm bão nằm trên vùng biển từ Hải Phòng đến Hà Tĩnh.
Trước thông tin này, trưa ngày hôm nay, Hải Phòng và Quảng Ninh thông báo cấm biển.
Bắn pháo hiệu báo bão, kêu gọi tàu thuyền vào bờ và triển khai biện pháp ứng phó với bão số 7.
Từ chiều ngày 9 đến ngày 11 tháng 10, do ảnh hưởng kết hợp của hoàn lưu cơn bão số 7 với không khí lạnh.
Bắc Bộ có mưa to đến rất to, từ ngày 10 đến ngày 12 tháng 10, khu vực Bắc Trung Bộ có mưa to đến rất to.
Vịnh Bắc Bộ bao gồm cả huyện đảo Bạch Long Vĩ, gió mạnh dần lên cấp 8, cấp 9, giật cấp 11.
Sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, biển động rất mạnh. Từ chiều ngày 9 đến ngày 10 tháng 10, vùng ven biển từ Quảng Ninh đến Hà Tĩnh.
Có gió mạnh cấp 6, cấp 7, phía Bắc có nơi cấp 8, giật cấp 10. Các tỉnh trên đất liền phía Đông Bắc Bộ.
Và Bắc Trung Bộ có gió đông bắc mạnh cấp 3 đến cấp 4. Ngoài ra, thành phố yêu cầu tiếp tục thông báo.
Kêu gọi tàu thuyền đang hoạt động trên biển về nơi trú tránh an toàn, kiên quyết ngăn chặn không để phương tiện vận tải đường thủy.
Đã vào nơi trú tránh hoạt động trong thời gian có gió mạnh, sóng lớn.
Từ đêm ngày 8 tháng 10, Quảng Ninh có mưa rải rác, gió giật mạnh cấp 7 đến cấp 8 tại huyện đảo Cô Tô.
Lãnh đạo tỉnh ra văn bản yêu cầu tuyệt đối không chủ quan, đặc biệt lưu ý tình huống mưa lớn do ảnh hưởng của hoàn lưu bão.
Kết hợp với không khí lạnh, các đơn vị có thể xem xét cho phép tàu được chạy từ tuyến đảo về đất liền tránh trú.
Và kết thúc công việc trước 21 h ngày 19 tháng 10. Các địa phương tổ chức giả soát, thông báo với tàu xa bờ.
Đang hoạt động trên biển biết diễn biến và vị trí của bão.
Ngoài ra, các địa phương được yêu cầu theo dõi chặt chẽ và thông tin rộng rãi cho nhân dân biết về diễn biến bão và mưa lũ.
Đặc biệt là việc kiểm soát khu vực có nguy cơ sạt lở, ngập, kè yếu, nhà tạm, sẵn sàng phương án di rời dân khỏi khu vực nguy hiểm.
Và tổ chức canh gác 24 trên 24 giờ, không cho người qua lại các vị trí ngầm, tràn giao thông khi có lũ về.
Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin tối ngày hôm nay.
Chúng tôi tự tin là kênh thông tin uy tín, chất lượng, kịp thời đăng tải những thông tin nóng nhất.
Thời sự nhất về tình hình dịch bệnh, sức khỏe của người dân. Và bây giờ.